Phần phát biểu và trả lời của Chủ tịch Hà Nội trước Hội đồng Nhân dân thành phố kéo dài khoảng 45 đến 50 phút.
Trong đó, phần lớn thời gian ông trình bày văn bản làm rõ hơn kết quả quá trình phát triển kinh tế xã hội, phòng chống dịch COVID-19.
Ông Chu Ngọc Anh cũng thẳng thắn chỉ ra các hạn chế, bất cập của thành phố ở các lĩnh vực mà chưa được khắc phục.
Về công tác phòng chống dịch, Chủ tịch Hà Nội cho biết, mỗi đợt dịch diễn ra lại có thay đổi, không đợt dịch nào giống đợt dịch nào.
Riêng đợt dịch thứ tư với chủng Delta đã làm cho đảo lộn cuộc chiến chống dịch của nhiều nước trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
Tuy nhiên, thành phố đã đưa ra nhiều quyết sách đúng, trúng, kịp thời và luôn nhất quán chủ động với phương án phòng chống dịch cao hơn một bước.
Chủ tịch Chu Ngọc Anh báo cáo khái quát về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố trong giai đoạn vừa qua và khẳng định.
Ở giai đoạn thích ứng, dù số ca mắc tăng cao, nhưng thành phố không bị đứt gãy sản xuất, vẫn đạt một số chỉ tiêu đã đề ra.
Ông cũng báo cáo về nhiệm vụ các giải pháp phòng chống dịch trong thời gian tới.
Chuyển sang phần trả lời các câu hỏi chất vấn của đại biểu, ông Chu Ngọc Anh nhấn mạnh các câu hỏi được nêu ra rất xác đáng, trúng và có tính khái quát cao.
Trả lời câu hỏi của đại biểu Nguyễn Thị Lan Hương, người đứng đầu chính quyền thành phố cho biết.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp và đặt ra yêu cầu phải thích ứng an toàn.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động, các lĩnh vực vừa là cơ hội, vừa là thách thức đối với thủ đô.
Theo tinh thần chung, thủ đô rất chủ động ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch.
Sẵn sàng phối hợp với tất cả bộ ngành từ phần mềm xét nghiệm, tiêm chủng, an sinh xã hội.
Bốn đại biểu nêu chất vấn với chủ tịch thành phố, tuy nhiên khi ông trả lời xong một câu hỏi thì chủ tọa nhắc hết thời gian.
Phát biểu ngay sau đó, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn đánh giá.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã trả lời các vấn đề lớn của thành phố rất say sưa.
Ông Chu Ngọc Anh cảm ơn câu hỏi của các đại biểu và hứa sẽ tiếp thu, trả lời bằng văn bản.
Nếu như số liệu tối qua khiến rất nhiều người giật mình khi có tới hơn 15.000 ca nhiễm.
Thì có lẽ người dân thủ đô mới thực sự cảm thấy lo lắng khi Hà Nội đang đứng thứ ba cả nước về số ca F0.
Cụ thể, Việt Nam ghi nhận 15.300 ca mắc mới COVID-19 tại 61 tỉnh thành, với 8.843 F trong cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh, Hà Nội là ba tỉnh thành ghi nhận ca mắc mới cao nhất cả nước với 822 ca mắc mới.
Như vậy trong ngày, Hà Nội tăng thêm 426 ca mắc mới, Tiền Giang tăng 261 ca, Cà Mau tăng 209 ca.
Về số ca tử vong trong ngày, Hà Nội đã có một ca tử vong vì Covid-19.
Mặc dù tính đến thời điểm này, theo thống kê tiêm chủng, Hà Nội đã có 5.616.901 người tiêm đủ liều và 6.790.237 người tiêm mũi 1.
Cũng vẫn là Hà Nội, hiện nay theo như hướng đi tiếp theo.
Theo Chủ tịch Hà Nội, thành phố đã chuyển đổi tư duy từ quản lý không Covid, tức Zero Covid, sang quản lý rủi ro, giảm thiểu tử vong.
Phát biểu tại phiên chất vấn kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố vào chiều mùng 9 tháng 12.
Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh nói, cùng với chuyển đổi tư duy thích ứng với diễn biến chống dịch.
Thành phố chủ động theo dõi sát tình hình, nhất là với chủng mới Omicron, từ đó sẵn sàng các phương án kịch bản ứng phó.
Theo lãnh đạo Hà Nội, số ca mắc tăng nhanh, nhưng hiện nay thành phố chỉ có 69 điểm phong tỏa với quy mô nhỏ nhất có thể.
Theo nguyên tắc linh hoạt, an toàn và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thành phố đã chỉ đạo mở rộng phương án quản lý, cách ly F tại nhà và tại các cơ sở tập trung lưu trú.
Chỉ đạo ngành nghề y tế, chính quyền các địa phương chuẩn bị các phương án cao trong cách ly, thu dung, điều trị người nhiễm ncov.
Với khả năng đáp ứng đến 100.000 ca nhiễm, sẵn sàng chuẩn bị oxy y tế, 25 trên 32 bệnh viện với khoảng 3.200 giường bệnh.
Có hệ thống oxy y tế, thuốc và các vật tư tiêu hao giúp đáp ứng các mức độ, cấp độ dịch trên các địa bàn.
Công tác thu dung điều trị được chỉ đạo quyết liệt, đảm bảo khả năng hồi phục sức khỏe với các trường hợp nhiễm.
Hạn chế tối đa việc chuyển tầng điều trị và các trường hợp nặng nguy kịch.
Ông Chu Ngọc Anh nói và khuyến cáo, dù đã đạt được những kết quả ban đầu, nhưng tuyệt đối không thể lơ là, chủ quan trong mọi tình huống.
Ông cho biết, nếu nhìn góc độ số ca F0, số ca tử vong và việc thành phố vẫn duy trì được các hoạt động kinh tế xã hội, sản xuất kinh doanh không đứt gãy.
Hà Nội đã đạt được kết quả khả quan so với trong nước và quốc tế trong công tác phòng chống dịch.
Thời gian tới, thành phố tiếp tục củng cố hệ thống y tế cơ sở, bố trí trang thiết bị, vật tư y tế, thuốc điều trị, oxy để sẵn sàng đáp ứng yêu cầu công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân, công tác phòng chống dịch trong mọi tình huống.
Ngoài ra, để thích ứng an toàn, Hà Nội đã chuẩn bị cách thức vận hành, quản lý xã hội trong tình hình mới, thúc đẩy chuyển đổi số, kinh tế số, trước mắt là tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, các cải cách hành chính thực chất.